Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Thông tin về vụ án giết người vì ghen tuông vừa được đưa ra xét xử tại An Giang. Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Thành, trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 17 tháng 4 năm 2022, Mai Nguyễn Huỳnh Như cùng với Thành, Phạm Minh Toàn và một số người bạn đến quán nhậu.
Trong lúc nhậu, Thành ghen tuông việc Như đang chung sống như vợ chồng với Toàn nhưng đã được mọi người can ngăn.
Khi cả nhóm ra về, Thành tiếp tục gây sự.
Trong lúc xô xát, Thành đã lấy một con dao đâm Toàn nhiều nhát khiến Toàn tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thành 17 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Nghi Lộc tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa điểm ma túy, bắt giữ hai đối tượng và thu 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Giang, chú tại huyện Nghi Lộc và Nguyễn.
Hòa, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu tháng 8 năm 2022 cho đến nay, Giang và Hòa đã mua ma túy từ các địa bàn lân cận.
Về bán lẻ cho các đối tượng nghiện trong và ngoài địa bàn huyện Nghi Lộc.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 túi ni lông bên trong có chứa 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Xe mô tô, 4 điện thoại di động và các vật chứng khác có liên quan đến vụ án.
Thời gian vừa qua, mặc dù các cơ quan chức năng và các phương tiện truyền thông.
Đã liên tục phát đi cảnh báo về những hệ lụy, thậm chí là rủi ro cả về sức khỏe.
Tính mạng và tài sản khi xuất cảnh trái phép sang nước ngoài làm việc.
Thế nhưng dường như nhiều người dân vẫn bỏ ngoài tai những cảnh báo này.
Nghe theo lời rụ rỗ của các đối tượng xấu, giấu gia đình, vượt biên sang nước ngoài lao động trái phép.
Và rồi chỉ ngay sau đó thì họ đã phải nếm trái đắng.
Hiện nay công an Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Nỗ lực ra soát, xác minh và thống kê danh sách các nạn nhân để có biện pháp hỗ trợ giúp đỡ kịp thời. Đứng trước lời dụ dỗ ngon ngọt rằng sang Campuchia làm ăn với nguồn thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi tháng, một em sinh viên.
Của một trường đại học trên địa bàn đã bỏ học, giấu gia đình, người thân, vượt biên với hy vọng đổi đời. Sau hơn một tháng, gia đình em sống trong lo lắng, thấp thỏm, chỉ mong con trai lành lặn trở về. Đến khi vỡ mộng làm giàu, tỉnh ngộ cũng là lúc đặt lên đôi vai người mẹ món nợ gần 100 triệu đồng khi gia đình phải vay mượn gửi tiền sang nước bạn để chuộc con về Việt Nam.
Công việc chính của em ở Campuchia là tìm kiếm thông tin khách hàng, những danh bạ họ đã đưa cho em. Rồi sau khi tìm kiếm đầy đủ các thông tin, em sẽ gửi lại cho những người Trung Quốc. Yêu cầu là khoảng mỗi ngày phải tìm được khoảng 4 khách hàng và nếu không tìm đủ sẽ bị tăng ca, sẽ làm việc thêm khoảng 1 đến 2 tiếng. Một nạn nhân khác ở thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc cũng vừa trở về nhà.
Sau khi gia đình bỏ số tiền chuộc gần 200 triệu đồng.
Học sau lớp 12, nghe lời bạn rủ dê, nạn nhân giấu gia đình sang Campuchia lao động trái phép.
Hơn 6 tháng ở đây, nạn nhân đã phải nếm trải biết bao cay đắng tủi nhục.
Trên tay em vẫn lưu lại những vết sẹo do bị còng, chích thuốc, bị hành hạ.
Và tháng nào mà không đủ chỉ tiêu là sẽ lôi ra nói chuyện riêng, là bằng cách là dọa, bằng cách là chích điện hoặc là răn đe, là dọa là bắt gia đình trả tiền rồi bán xuống biển.
Thời gian qua, Công an Thừa Thiên Huế nhận được nhiều đơn trình báo của người dân.
Về việc con em, người thân của mình bị lừa ra nước ngoài làm việc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận có 18 trường hợp xuất cảnh trái phép sang nước ngoài.
Chủ yếu là ở Campuchia, trong đó có 4 trường hợp có thông tin để nhận định.
Bị lừa đảo qua làm việc cho công ty ở nước ngoài và bị ngược đãi.
Việc đầu tiên khi mà tiếp nhận.
Thông tin này thì một mặt chúng tôi phải làm động tác trấn an những người thân, những người đến trình báo.
Từ đó thì nhanh chóng truy xét lại những cái quan hệ cũ của người.
Mà đưa các nạn nhân sang trái phép qua biên giới Campuchia.
Đồng thời cũng xác định rõ là xuất hiện những cái yếu tố có không có là hành vi buôn bán người.
Để trực tiếp báo cáo cho cấp trên và tiến hành xử lý theo các.

Khi mà chúng tôi nhận được thông tin trực tiếp từ đại sứ quán của mình tại các nước.
Thì sau khi đó mình kết nối với gia đình.
Thì phía bên đại sứ quán của mình tại các nước sẽ có một cái đại diện để có thể kết nối với gia đình.
Và bày các cái thủ tục liên quan để cho người thân của công dân đó có thể là tiến hành.
Theo cái sự hướng dẫn của Đại sứ quán Việt Nam tại các nước đó.
Đó cũng là một cách.
Còn một cách thứ hai thì nếu như thông.
Cục Lãnh sự thì Cục Lãnh sự cũng sẽ có những cái hướng dẫn, có những trường hợp thì gửi văn bản về cho Sở Nội vụ, Sở Nội vụ là tiếp tục phối hợp với địa phương rồi hướng dẫn cho người nhà để có thể thực hiện theo cái quy trình.
Xuất khẩu lao động, tìm kiếm việc làm với mức lương hấp dẫn là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, để tránh bị lừa đảo, người dân muốn xuất khẩu lao động nước ngoài cần hết sức tỉnh táo, tránh bị mờ mắt bởi những lời mời chào về cơ hội việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội và những đối tượng xấu.
Phải tìm hiểu kỹ lưỡng mọi thông tin và lựa chọn đơn vị tư vấn, môi giới xuất khẩu lao động uy tín do các cơ quan nhà nước giới thiệu.
Tiếp tục với thông tin về mưa lớn đã gây ngập và thiệt hại tại nhiều địa phương, trong đó có Hòa Bình, Thanh Hóa và Nghệ An.
Mưa lớn đã khiến một số khu dân cư ven sông Bùi thuộc địa phận các xã Nhuận Trạch, xã Tân Vinh và thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình bị cô lập bởi nước lũ.
Lực lượng chức năng đã kịp thời di rời được 148 người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, trong đó cứu nạn được 117 người dân thuộc xã Nhuận Trạch, 26 người dân thuộc thị trấn Lương Sơn và 5 người dân thuộc xã Tân Vinh.
Công tác cứu hộ cũng gặp không ít khó khăn vì khu vực sông Bùi nước sâu chảy xiết và thời tiết mưa to.
Tại Thanh Hóa, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều nơi trên địa bàn bị ngập lụt cục bộ, nhiều nơi bị ngập sâu chia cắt tạm thời.
Mưa lớn nhiều ngày qua đã khiến cho nước khe suối dâng cao gây chia cắt đường giao thông nông thôn tại 7 thôn, 5.000 nhân khẩu tại xã Xuân Khang, huyện Như Thanh.
Tại Nghệ An, mưa lớn chủ yếu ở các huyện Quỳ Hợp, Thanh Chương, Nam Đàn, Cửa Hội, Cửa Lò, Vinh, Quỳnh Lưu.
Thống kê ban đầu đã có một người tại xã Thanh Nho, huyện Thanh Chương trong lúc đi chăn bò bị nước cuốn trôi, hiện nay đang mất tích.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh

Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm An Thuyết, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 95 Giải Phóng, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa.
Huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.